Bạn nhân viên ở đây đang ở hiện tại, ai mà giới thiệu, ví dụ những bạn bè gì nào đang ở Việt Nam mà đang rảnh, đang thất nghiệp thì giới thiệu qua để làm. Thì sau đó là có năm.
Như vậy, với thủ đoạn đánh vào tâm lý lương cao.
Nhưng làm việc nhàn hạ.
Những đối tượng như Trương Công Duy.
Đã khiến nhiều lao động nhẹ dạ cả tin sập bẫy.
Để không trở thành nạn nhân.
Của những đường dây tội phạm từ bên kia biên giới.
Người dân hãy tỉnh táo.
Và cần phải biết rằng.
Bữa ăn miễn phí chỉ có trong chiếc bẫy chuột.